Chiều nay mùng 3 tháng 1 tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Bí thư Đảng đoàn Quốc hội.
Tham dự hội nghị tổng kết công tác Đảng năm 2019 và triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Cùng dự hội nghị còn có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Theo báo cáo của Đảng ủy cơ quan Văn phòng Quốc hội, năm qua Đảng bộ cơ quan Văn phòng Quốc hội.
Đã phát huy tốt vai trò phối hợp chặt chẽ với Đảng đoàn Quốc hội lãnh đạo.
Chỉ đạo việc tham mưu phục vụ có chất lượng, hiệu quả các hoạt động giám sát và quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước.
Công tác rà soát, bổ sung quy hoạch cấp ủy và cán bộ lãnh đạo quản lý được thực hiện chặt chẽ.
Đúng quy trình làm cơ sở cho việc đào tạo nâng cao chất lượng cán bộ.
Năm 2020 là năm tiến tới Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đảng ủy cơ quan Văn phòng Quốc hội sẽ tiếp tục thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị được giao.
tổ chức thành công đại hội đảng các cấp tiến tới đại hội đại biểu đảng bộ khối cơ quan trung ương nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm